Do ảnh hưởng của mây rông nên đêm qua 23 tháng 4 và dạng sáng hôm nay trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã xuất hiện mưa rông kèm gió giật mạnh. Tại huyện Chiêm Hóa, Na Hàng, Hàm Yên, rông lốc đã làm 141 nhà dân bị tốc mái.
Hơn 40 hectare hoa màu, cây lâm nghiệp bị hư hại, hai điểm trường bị tốc mái khiến 4 học sinh bị thương nhẹ.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang.
Đến 10 giờ ngày 24 tháng 4, dông lốc đã làm 141 ngôi nhà của người dân bị tốc mái, tập trung chủ yếu ở huyện Chiêm Hóa.
Hai hectare hoa màu, 6 hectare keo 2 tuổi bị gãy đổ, 2,5 hectare lúa bị hư hại, 9 cột điện bị gãy đổ.
Hiện công tác thống kê thiệt hại vẫn đang được các địa phương tiếp tục thực hiện.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân các huyện bị thiệt hại đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Cơ quan phụ trách xã xuống cơ sở nắm tình hình và phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã bị thiệt hại.
Hướng dẫn nhân dân khẩn trương khắc phục thiệt hại, huy động lực lượng, phương tiện tại chỗ.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả, bảo đảm ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.